Các bộ trưởng tài chính của Liên minh châu Âu EU đã nhất trí tài trợ bổ sung cho Ukraine.
Thông qua việc đóng góp thêm vào ngân sách dài hạn.
Dù vậy, hiện giữa các nước vẫn đang tồn tại một số khác biệt về những khoản chi tiêu khác.
Có nguy cơ gây trì hoãn hoặc chặn viện trợ dành cho Kiev.
Tây Ban Nha, nước bắt đầu nhiệm kỳ chủ tịch Hội đồng EU từ tháng 7 này.
Cam kết sẽ nhanh chóng thúc đẩy để có được một khuôn khổ ổn định.
Cho việc hỗ trợ cho Ukraine vào tháng 1 năm sau.
Đức cũng ủng hộ tăng chi tiêu cho Ukraine.
Trong khi đó, Ba Lan muốn EU dành nhiều nguồn lực tài chính hơn cho các nước láng giềng của Ukraine.
Vốn phải tiếp nhận dòng người tị nạn chạy trốn xung đột.
Warsaw để ngỏ khả năng sẽ chặn gói hỗ trợ dành cho Kiev.
Trước đó, Ủy ban châu Âu EC đề xuất từ nay đến năm 2027 sẽ tăng ngân sách EU thêm 66 tỷ euro.
Trong đó khoản hỗ trợ Ukraine là 17 tỷ euro và cho vay là 33 tỷ.